các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiêm cho trẻ trên 3 tuổi. Trong chiến lược vaccine, theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, cần phải vượt qua tất cả khó khăn về pháp lý để mua, nhập khẩu vaccine.
Chấp nhận toàn bộ rủi ro về việc giao hàng không đúng thời hạn, giá mua không được tính lại.
Nghị quyết 21 của chính phủ đã mở đường cho tiếp cận vaccine và từ tháng 5, việc này được triển khai nhanh chóng hơn.
Hiện nay chúng ta có những hợp đồng, thỏa thuận cung ứng, tài trợ vaccine với tổng số 191 triệu liều và con số này sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Ông Long chia sẻ về sự thành công trong ngoại giao vaccine.
Nhờ sự tích cực của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, gần 70 triệu liều vaccine đã được tiêm.
Có ngày kỷ lục tiêm được 2 triệu mũi.
Ông Long nêu kinh nghiệm chia nhỏ các khu vực, bố trí điểm tiêm cố định và lưu động với mục tiêu quyết tâm phủ vaccine mũi một.
Cho ít nhất 80 người dân từ mười tám tuổi trở lên và lên kế hoạch tiêm cho trẻ em.
Việt Nam sẽ tham khảo, học hỏi và nghiên cứu để từng bước mở rộng đối tượng tiêm cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Sau đó sang năm có thể mở rộng thêm, tiêm cho trẻ em trên 3 tuổi.
Bằng việc chuyển giao công nghệ và nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước.
Lãnh đạo Bộ Y tế khẳng định tự tin cho việc chủ động vaccine vào 2022.
Song song với đó là chủ động về thuốc điều trị khi các văn bản của Quốc hội.
Chính phủ đã cho phép nhập khẩu nguyên liệu để đảm bảo về nguồn cung.
Về việc chuyển trạng thái chống dịch, ông Long cho rằng phải chấp nhận một thực tế là virus ngày càng nhiều biến thể.
và không thể triệt tiêu mầm bệnh.
Bộ trưởng Y tế nhấn mạnh muốn chuyển sang thích ứng, an toàn với dịch thì không còn cách nào khác.
Là phải đảm bảo độ phủ vaccine.
Khi mở cửa theo nghị quyết 128, nếu không kiểm soát được thì phải nâng cấp độ kiểm soát dịch cao hơn.
Ông Long nêu quan điểm và nhấn mạnh điều quan trọng là giải pháp thống nhất trên toàn quốc.
Chấm dứt chuyện ngăn sông cấm chợ và mỗi nơi một kiểu.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ gia đình và bản thân bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.